Thưa quý vị, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương là vùng trọng điểm trồng vải thiều từ nhiều năm trước.
Nhưng do điều kiện địa hình đất trũng, cây vải thiều không còn cho hiệu quả kinh tế cao.
Chính quyền Thanh Hà đã vận động người dân chuyển đổi sang trồng quất lấy quả để cung cấp cho thị trường trái vụ.
Ồ ạt chuyển đổi, nhưng chỉ sau vài năm khi hàng nghìn tấn quất đang cho thu hoạch thì bán không ai mua.
Không những thế, họ còn phải huy động nhân lực ra thu hái quất để đổ bỏ.
Chuyển đổi không tính toán đến đầu ra đã khiến cho người nông dân luôn phải chịu nhiều thiệt hại.
đấy chỉ còn một rụng để cho trong gốc để cứu được cái cây cho nó sống
Nhiều thì không ăn được. Tuốt vất đi mà lại phải đi tuốt nữa chứ không tự nó có rụng cho đâu. Lại phải mất công đi cháy quả một. Đấy. Cháy quả một rụng để cho trong gốc đấy, cứu nó cái cây cho nó sống. Thôi thì giờ cũng cứ vì thế chứ theo lao thì vì theo lao chứ giờ trồng quanh người ta trồng quất mà giữa trồng lúa thì lại chuột ăn hết.
Người bán thì nhiều, người mua thì ít, cũng không thể cất chữ ăn dần.
Nhiều người phải chấp nhận thu hái quất để bỏ ngay tại vườn.
Để trồng được vườn quất này, 5 năm trước, bà Lam và nhiều hộ dân xã Phượng Hoàng đã chuyển toàn bộ ruộng lúa thành vườn.
Những năm đầu có ít người trồng thì quất bán.
Được 30 đến 40 nghìn đồng một kg.
Bây giờ cả làng, cả xã trồng quất thì bán 2.000 đồng một kg cũng phải chọn mẫu mã đẹp mới được.
Quất này tất cả đồng là làm thì cũng được sai, thì bây giờ giá quất nó hạ thì dân tình cũng cứ thu được đồng nào hay đồng đấy thôi.
Hạ thì bây giờ là có 1.000 với 2.000 thôi. 2.000 là quất xanh, 1.000 là quất đỏ.
Những năm trước thì cái giá quất là nó rất cao.
Tôi nhớ là có những cái năm giá quất lên khoảng độ 30.
Đồng một kg.
Thế nên là lúc bấy giờ thì do cái giá quất cao thế và thu nhập của trồng quất thì nó lại rất là cao.
Thế nên là cũng mình khuyến khích bà con cô bác là tập trung coi như là dành một cái diện tích tương đối lớn để trồng.
Theo thống kê, chỉ riêng huyện Thanh Hà, diện tích quất đã rơi vào hơn 350 hectare.
Xác định trồng quất lấy quả để làm gia vị thay thế chanh là định hướng phát triển của Thanh Hà, Hải Dương trong những năm.

Khuyến khích người dân phát triển nhưng lại không tính toán đến sản lượng, đến đầu ra, khiến họ lại một lần nữa điêu đứng.
Trong cái định hướng đối với cái quất thì quan điểm của huyện là chỉ khuyến khích là các địa phương khi chuyển đổi là lên theo cái vùng tập trung.
Chứ chúng tôi cũng không cái định hướng là kế hoạch là diện tích là bao nhiêu.
Bởi vì thực ra nói là cái thị trường tiêu thụ.

Là tiêu thụ nội địa mà chủ yếu là hàng gia vị.
Chứ chưa có một chỗ nào chế biến ổ là quất cả.
Khi chuyển đổi trồng quất, người nông dân Hải Dương đều chọn lựa những giống quất sai nhất, quả mọng nhất.
Nhưng chưa bao giờ quả quất lại chua chát với người dân Hải Dương như lúc này.
Không chỉ cây quất, chúng ta không thể quên những chiến dịch giải cứu dưa hấu cho người nông dân các tỉnh miền Trung.
Giải cứu chuối cho nông dân Vĩnh Phúc.
Rồi cà chua ở Lâm Đồng hay táo Ninh Thuận.
Bài toán quy hoạch cây trồng gắn với thị trường tiêu thụ đã nói đến rất nhiều.
Thế nhưng không phải địa phương nào cũng nhận thức rõ được điều này.
Chúng ta cũng không thể hoàn toàn trách người nông dân.
Vấn đề đầu tiên cần phải xem xét chính là khâu làm quy hoạch và năng lực của người làm quy hoạch.
Trong quy hoạch phát triển sản xuất nông nghiệp tỉnh Hải Dương đến năm 2015, tầm nhìn 2030.
Và điều chỉnh quy hoạch phát triển sản xuất nông nghiệp tỉnh đến năm hai nghìn ba mươi.
Tầm nhìn 2030 đều không có đề cập đến cây quất lấy quả.
Tuy nhiên, theo đại diện Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Hải Dương.
Tỉnh vẫn khuyến khích người nông dân trồng quất lấy quả để tập trung vào thị trường trái vụ.
Đối với cây quất thì hiện tại là chúng tôi có khoảng độ 400 hectare.
Định hướng là trong cái thời gian tới thì chúng tôi cũng phải giữ ổn định ở cái mức độ này.
Cây quất của Hải Dương thì cũng như cây ổi là chúng tôi làm là trái vụ.
Cây quất là thu hoạch khoảng từ mùng 1 tháng 4 đến mùng 1 tháng 6.
Tức là cái giai đoạn mà chanh chưa có và nó chuyển từ mùa xuân sang mùa hè.
Mỗi xào Bắc Bộ quất cây đủ tuổi có thể cho thu hoạch trên dưới 1 tấn quả.
Tương đương mỗi hectare quất sẽ cho thu hoạch từ 25 đến 30 tấn.
Hải Dương định hướng quy hoạch 400 hectare, tức là tổng sản lượng sẽ khoảng từ 10.000 đến 12.000 tấn quả.
Định hướng phát triển làm quả gia vị thay thế chanh.
Nhưng với sản lượng này thì thay thế toàn bộ chanh cũng khó có thể tiêu thụ hết trong thời gian này.
Đã có những cái giống tranh mới và đã có cái chuyện là nó thông thương ra.
Thì cái vấn đề, cái nhu cầu về tranh ở thị trường nó đã được giải quyết.
Thì như vậy cái giải pháp là chúng ta dùng một cái sản phẩm khác.
Dùng quất để thay thế cái chanh thì nó không còn ý nghĩa.
Và cái việc mà cạnh tranh giữa cái quả quất với quả chanh.
Thì quả quất không thể cạnh tranh nổi với quả chanh.
Thì rõ ràng là đến lúc mà.
Bà con nông dân ở cái vùng Hải Dương mà trồng quất với cái mục tiêu như thế.
Thì chúng ta cũng phải nhanh chóng có cái việc rà soát lại.
Đặc biệt là những thông tin, các dự báo về thị trường.
Những quả quất chín rụng, những quả dưa hấu chỉ để cho trâu bò ăn.
Hay những cây chuối bị chặt bỏ, tất cả đều là mồ hôi, công sức của người nông dân.
Những chiến dịch giải cứu có thể giúp tiêu thụ tức thời nông sản dư thừa của một địa phương.
Thế nhưng, những nỗ lực này cũng chỉ là muối bỏ biển.
Nếu như chúng ta vẫn phát triển nông nghiệp như hiện nay.
Phải biết rằng người ta chuyển đổi bao nhiêu là vừa.
Và cái loại cây trồng đấy thì cũng phải có thông tin cho huyện, cho xã.
Rằng là cái thị trường thì nó chỉ giới hạn từ A đến B, nó chỉ bằng này thôi.
Và bây giờ chúng ta đã được như thế này rồi.
Chúng ta phải định vị được xem là đối với các địa phương thì phải có những cái dự báo.
Có những cái tiên lượng và có những cái cảnh báo sớm cho huyện hoặc xã.
Cho huyện, huyện phải cảnh báo cho xã.
Để xã nhắc nhở với bà con nông dân là chuyển đổi trong một cái giới hạn nào đấy thôi.
Sản xuất nông nghiệp phải gắn với nhu cầu thị trường.
Nếu nông dân cứ thấy giá cao đổ xô vào trồng.
Thì sớm muộn họ sẽ lại rơi vào vòng luẩn quẩn được mùa mất giá, đổ bỏ nông sản.
Và lâu dài hơn, cần có những giải pháp tổng thể bắt đầu từ nhà nước, thay đổi quy trình sản xuất.
Nông nghiệp từ khâu dự báo thị trường, quy hoạch vùng sản xuất mới giải quyết được tận gốc của vấn đề này.